Viêm gan bí ẩn xuất hiện ở Đông Nam Á, bố mẹ Việt làm gì để bảo vệ con?
Gan bí ẩn đang là mối quan tâm của nhiều quốc gia trên thế giới.
Mặc dù đã có nhiều giả thuyết được đưa ra, song căn nguyên gây bệnh viêm gan này vẫn còn là điều bí ẩn.
Bởi lẽ các nhà khoa học chưa xác định được chính xác nguyên nhân gây bệnh.
Tại Việt Nam, hiện chưa ghi nhận trường hợp nào mắc viêm gan bí ẩn, nhưng nguy cơ bệnh xâm nhập là rất lớn.
Do vậy, việc phòng bệnh, tăng cường giám sát, phát hiện sớm các ca mắc đang là điều cấp thiết.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Nguyên Huyền, trưởng khoa khám bệnh cơ sở Kim Trung.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, đơn vị đầu ngành về các bệnh truyền nhiễm.
Dù chưa xác định được chính xác nguyên nhân gây bệnh viêm gan bí ẩn.
Nhưng đã có nghi ngờ cho rằng căn bệnh này.
Bác sĩ Huyền khuyến cáo, nếu phụ huynh thấy trẻ có biểu hiện đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy.
Thì nên cho trẻ đi khám để xem trẻ có tổn thương gan hay không.
Từ đó có biện pháp điều trị kịp thời cho trẻ.
Cha mẹ tuyệt đối không tự ý điều trị cho trẻ.
trường hợp trẻ đau bụng tiều chảy
Đã có biểu hiện tiểu vàng, mắt vàng.
Thì bệnh đã ở giai đoạn khá muộn, rất nguy hiểm.
Trong bối cảnh hiện nay.
Người dân đã trải qua một thời gian khá dài của đại dịch covid mười chín.
Ý thức phòng bệnh đã được nâng cao hơn.
Và cần duy trì ý thức cũng như thói quen này.
Ngoài ra, với bệnh viêm gan bí ẩn.
Thì cần chú ý nâng cao vệ sinh cá nhân.
Sát khuẩn tay thường xuyên.
Rửa tay trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh.
Thực hiện ăn chín uống chín.
Nâng cao ý thức về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dùng thực phẩm an toàn.
Ở nhà và ở trường lớp.
Trẻ cần được bổ sung dinh dưỡng hợp lý.
Tiêm phòng theo chương trình tiêm chủng mở rộng của quốc gia đầy đủ.
Để có được hệ miễn dịch khỏe mạnh.
Tăng cường các hoạt động thể chất ngoài trời.
Nên dạy trẻ duy trì thói quen rửa tay và sát khuẩn tay.
Không nên vì lo lắng quá mà hạn chế trẻ vận động ngoài trời.
Theo dõi sát trẻ.
Khi có dấu hiệu nghi ngờ thì cho trẻ đi khám tại bệnh viện.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng khuyến cáo các quốc gia.
Tiếp tục tăng cường giám sát phát hiện.
Điều tra và báo cáo thêm các trường hợp tương tự.
Các mẫu bệnh phẩm cần thu thập bao gồm.
Mẫu máu toàn phần, mẫu huyết thanh, nước tiểu.
Phân và bệnh phẩm hô hấp.
Cũng như các mẫu sinh thiết gan nếu có.
Trong khi chờ xác định nguyên nhân thật sự gây ra.
Dịch viêm gan cấp mới ở trẻ em.
Các biện pháp phòng ngừa phổ quát đối với adenovirus.
Và các bệnh nhiễm trùng thông thường khác là.
Rửa tay thường xuyên và vệ sinh đường hô hấp cần được tuân thủ.
Với những thông tin hiện có.
Tổ chức Y tế Thế giới không khuyến nghị.
Bất kỳ hạn chế nào đối với việc đi lại.
Và hoặc thương mại với nước Anh.
Cũng như bất kỳ quốc gia nào khác.
nơi có các trường hợp viêm gan cấp đã được phát hiện